Tình trạng một số kênh rạch trên địa bàn huyện Bình Chánh, nơi khu vực tiếp giáp giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Long An bị ô nhiễm bởi nguồn nước thải từ các khu công nghiệp đã được phản ánh nhiều lần.
Nhưng cho đến nay mọi chuyện vẫn còn tiếp diễn, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống sinh hoạt của người dân quanh khu vực.
Kênh Ranh nằm giữa một bên là khu công nghiệp An Hạ, huyện Bình Chánh và khu công nghiệp thuộc huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Nước thải từ khu công nghiệp công khai xả ra kênh và kéo dài liên tục, không những gây ô nhiễm nặng nguồn nước mà còn ảnh hưởng lớn đến môi trường sống của người dân hai bên kênh. Lúc tôi lên đây thì cũng kênh này cũng nước cũng không có đen như vậy. Mới mấy 2-3 năm nay thấy nó đen vậy thôi. Năm mấy trước thì cá rồi còn sống rồi xanh.

Xử lý đến nay vẫn chưa được thực hiện rốt ráo bởi thiếu sự phối hợp đồng bộ của ngành chức năng Thành phố Hồ Chí Minh và Long An. Môi trường sống của người dân vẫn tiếp tục bị ô nhiễm kéo dài, chưa biết đến khi nào chấm dứt.
Tại khu vực này vẫn còn nhiều hộ dân đến nay chưa được sử dụng nước sạch sinh hoạt.